Nằm cách trung tâm thành phố Sơn La chỉ chừng 10 km, nhưng từ nhiều năm nay, hơn 200 hộ dân ở bản Lun, xã Hua La, thành phố Sơn La vẫn chưa có điện lưới quốc gia phục vụ sinh hoạt.
Để có điện dùng, người dân bản Lun phải tự kéo điện từ các bản khác về. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại Sơn La.
Đã 15 năm nay, người dân nơi đây sống trong cảnh không có đường điện đạt chuẩn để sử dụng.
Các sợi dây điện mảnh khảnh được người dân tự kéo, chia ra cho các hộ gia đình.
Nhiều thì hơn 10 hộ chung nhau một đường điện, còn trung bình là từ 5 đến 7 hộ chung nhau.
Kéo cái dây điện này về dùng thì có 13 hộ sử dụng, với lại kéo về đường dây nó xa, dây nó cũng không đảm bảo.
Chúng tôi chỉ đi mua dây ở chợ trung tâm. Cái khoảng dây của nó thì cũng hơn 2 triệu một cuộn, khoảng 200 mét.
Mỗi năm chúng tôi phải thay một lần vì nó không đảm bảo cái đường dây.
Cho nên là chúng tôi.
Vậy là với gần 3.000 mét đường điện, người dân phải mua ít nhất là 10 cuộn dây, tương đương hơn 20 triệu đồng.
Mỗi hộ phải bỏ ra khoảng 2 triệu đồng một năm chỉ để mua dây điện.
Còn đây là cảnh học bài ở nhà các em nhỏ ở bản Luôn.
Điện yếu, các em phải dùng đèn pin để tăng thêm ánh sáng.
Điện kéo về yếu, không đủ sinh hoạt và cũng không đủ ánh sáng cho các cháu học.
Nên tôi phải trang bị thêm đèn pin cho các cháu.
Ngày nào các cháu cũng phải học bài như thế này.
Tình trạng diễn ra nhiều năm nay.
Tri bộ và người dân đã nhiều lần kiến nghị lên cấp trên.
Nhưng tình hình vẫn chưa có gì thay đổi.
Cuộc họp dân có biên bản đề xuất với kiến nghị với cấp trên.
Như cuộc họp tiếp xúc cử tri.
Hội đồng nhân dân các cấp, ba cấp đấy.
Nó hứa nó vào tháng 6 năm 2018.
Nó sẽ có điện.
Đã 9 tháng kể từ lần hứa hẹn cuối cùng.
Của chính quyền thành phố và tỉnh Sơn La.
Người dân bản Luôn tiếp tục sống trong cảnh thiếu điện sinh hoạt.
Để tổ chức triển khai. Nhưng mà chúng tôi cũng dự kiến là sẽ hoàn thành cái dự án này trong năm 2019. Điều đáng nói là xã Hua La.
Được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
từ tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Trong khi tiêu chí chuẩn về điện đã quy định.

Điện đảm bảo an toàn của ngành điện.
Tỷ lệ hộ sử dụng điện thường xuyên.
An toàn từ các nguồn điện đạt từ 95% trở lên.
Đối chiếu với thực tế ở Hoa La.
Thì chưa hẳn đúng như vậy.
Và mong mỏi lớn nhất của người dân.
Bản Luôn hiện nay là chính quyền.
Và ngành điện không thất hứa thêm một lần nữa.